Đô. Nhân dịp Giáng sinh năm 2017, hôm nay đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn đã đến thăm chúc mừng giáo phận Cần Thơ.
Tại Tòa Giám mục Giáo phận Cần Thơ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn gửi lời chúc mừng tới các vị giám mục, linh mục, tu sĩ, mục sư cùng đồng bào Công giáo, tín hữu Tin lành cả nước một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc, được nhiều hồng ân của Thiên Chúa.
Năm 2017, dù có nhiều khó khăn, thách thức, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và nỗ lực của toàn dân, trong đó có đóng góp không nhỏ của đồng bào Công giáo, nước ta đã đạt được những kết quả quan trọng, đạt và vượt các chỉ tiêu kinh tế xã hội đề ra.
Giam Hùng Ca thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật trong quản lý, giam giữ phạm nhân, triển khai đồng bộ, có hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối trại giam trong mọi tình huống, xây dựng môi trường giáo dục cải tạo thân thiện, nhân văn, đẩy mạnh phong trào thi đua cải tạo tốt trong phạm nhân, chăm lo đời sống vật chất tinh thần, tạo tâm lý phấn khởi, giúp phạm nhân an tâm tư tưởng, thi đua học tập cải tạo tiến bộ.
Bên cạnh đó, trại giam còn làm tốt công tác dân vận, xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, tích cực tham gia các hoạt động xã hội tình nghĩa, góp phần xây dựng phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại ở địa phương, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Thưa ủy